Tăng cường các giải pháp để nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ trong toàn Đảng là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Nhằm góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chương trình đối thoại với bí thư tri bộ đang là một trong những cách làm hay mà huyện ủy Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Thực hiện trong 2 năm qua và đã mang lại những hiệu quả thiết thực.
Để chuẩn bị cho phiên đối thoại giữa bí thư các chi bộ với huyện ủy Triệu Phong, cấp ủy, ban công tác mặt trận Đùng Hói Bầu.
Xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã tiến hành lấy ý kiến đóng góp của nhân dân trên địa bàn về công tác xây dựng Đảng.
Cũng như các vấn đề nổi bật tại địa phương.
Với đặc thù là một chi bộ liên thôn, địa bàn dân cư rộng, công tác xây dựng Đảng có những vấn đề mang tính đặc trưng.
Nên việc lấy ý kiến của người dân tại nơi cư trú giúp cho cấp ủy tri bộ chuẩn bị được những nội dung trọng tâm.
Để trao đổi, bàn bạc cụ thể tại phiên họp chi bộ, trước khi trở thành ý kiến thống nhất được trình bày tại phiên đối thoại. Khúc mắc của chi bộ cơ sở, đồng thời là trực tiếp phản ánh với huyện ủy. Với những phản ánh đó là huyện ủy cũng là trả lời.
Tạo cho cái chi bộ ở cơ sở là có cái trong cái quá trình lãnh chỉ đạo. Tại đây, các ý kiến đối thoại với Ban Thường vụ huyện ủy xoay quanh công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị ở cơ sở như.
Công tác phát triển Đảng cũng như quản lý đảng viên còn gặp nhiều khó khăn.
Việc bố trí cán bộ làm công tác Đảng ở một số đơn vị còn chưa phù hợp, chưa đúng chuyên môn.
Việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh cần được triển khai sâu rộng và đồng bộ hơn nữa.
Đảng bộ huyện Triệu Phong có 43 cơ sở đảng trực thuộc, 250 chi bộ trực thuộc các đảng bộ với hơn 3.500 đảng viên.
Đang sinh hoạt trong các tổ chức cơ sở Đảng.
Với phương châm hướng về cơ sở, gần dân, trọng dân, chăm lo lợi ích của nhân dân.
Từ năm 2015, theo định kỳ, Ban Thường vụ huyện ủy đã tổ chức các buổi đối thoại với cán bộ lãnh đạo các xã thị trấn.
Bí thư tri bộ, đảng bộ cơ sở.
Các phiên đối thoại là kênh thông tin quan trọng để lãnh đạo huyện Triệu Phong nắm bắt các vấn đề bức xúc.
Từ đó xây dựng phương án giải quyết kịp thời, phù hợp với tình hình thực tế ở cơ sở.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho các bí thư chi bộ trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị ở cơ sở hiện nay.
Sắp tới là sẽ đối thoại và chỉ đạo các ngành, Ủy ban nhân huyện đối thoại với trưởng thôn.
Tiếp tục duy trì cử lãnh đạo của các ban đảng, văn phòng huyện ủy, ủy ban mặt trận và các đoàn thể.
Cùng về dưới hàng tháng để dự sinh hoạt với các chi bộ để tiếp tục nắm tình hình ở cơ sở.
Để kịp thời báo cáo Ban Thường vụ để tập trung giải quyết những vấn đề mà được cán bộ đảng viên quan tâm.
Nhờ triển khai tốt các giải pháp nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Đặc biệt là hình thức đối thoại với bí thư tri bộ trực thuộc Đảng bộ các xã thị trấn.
Nên đa số các tri bộ trên địa bàn huyện Triệu Phong đã có những chuyển biến tích cực về công tác xây dựng Đảng.
Nhất là gắn công tác xây dựng Đảng.
Phát triển kinh tế xã hội ở địa phương, kết quả đánh giá năm qua ở 250 tri bộ thuộc các loại hình trên địa bàn huyện Triệu Phong.
Số tri bộ trong sạch vững mạnh chiếm 80%, trong đó trong sạch vững mạnh tiêu biểu chiếm 31,5%, tri bộ hoàn thành tốt nhiệm vụ chiếm 19.